Hướng đến đẩy mạnh tính bền vững trên cả ba trụ cột của cộng đồng ASEAN.
Và thông qua tầm nhìn ASEAN về Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Chiều ngày 23 tháng 6 tại thủ đô Bangkok, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha.
Đã chủ trì họp báo quốc tế thông báo kết quả của hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 30.
Thủ tướng Thái Lan cho biết tại hội nghị lần này, các nhà lãnh đạo cấp cao ASEAN.
Đã thông qua một số văn kiện quan trọng nhằm xây dựng một khu vực hòa bình.
Ổn định và mang lại lợi ích cho người dân ASEAN.
Thủ tướng Prayut cũng cho biết tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34.
Các nhà lãnh đạo đã nêu bật tầm quan trọng của tăng cường sức mạnh của kinh tế khu vực.
Trên tinh thần đó, các nhà lãnh đạo nhất trí thúc đẩy hoàn thành đàm phán hiệp định.
Đối tác kinh tế toàn diện khu vực RCEP vào cuối năm nay.
Trong khuôn khổ chuyến tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34.
Hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc làm việc với Thủ tướng Lào Thông Luân Sisulit.
Và Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Ba thủ tướng bày tỏ vui mừng trước việc Việt Nam, Lào, Campuchia đang đạt được những thành tựu vững chắc.
Trong phát triển kinh tế xã hội, đời sống nhân dân ba nước không ngừng được cải thiện tốt đẹp hơn.
Ba nước cùng đang nỗ lực cải cách, mở cửa và hội nhập quốc tế.
Ba nhà lãnh đạo hài lòng nhận thấy quan hệ hữu nghị, đoàn kết keo sơn giữa Việt Nam, Lào, Campuchia.
Ngày càng phát triển mạnh mẽ, tin cậy, đóng góp vào việc giữ gìn môi trường hòa bình.
Hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Ba thủ tướng nhất trí hợp tác trong khuôn khổ tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam.
Tiểu vùng Mekong, sớm xây dựng kế hoạch tổng thể kết nối ba nền kinh tế.
Nhấn mạnh tầm quan trọng thu hút các nguồn lực tài chính, kỹ thuật cho các dự án tiểu vùng.
Ba thủ tướng cũng nhất trí tăng cường hợp tác gìn giữ an ninh khu vực biên giới.
Thúc đẩy thương mại, đầu tư, kết nối vùng biên, khẳng định quyết tâm xây dựng khu vực biên giới.
Ba nước hòa bình, hữu nghị và phát triển.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam sẽ tiếp tục hỗ trợ Lào và Campuchia.
Trong đào tạo nguồn nhân lực, chia sẻ kinh nghiệm quản lý và phát triển kinh tế xã hội.
Ba nhà lãnh đạo cũng nhất trí phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Thúc đẩy xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết, thống nhất, tự cường và có vai trò trung tâm.
Thủ tướng Thông Luân Sisulit và Thủ tướng Hun Sen chúc mừng Việt Nam đã trúng cử.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với số phiếu rất cao.
Và khẳng định ủng hộ Việt Nam trong năm làm chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Cũng trong khuôn khổ chuyến tham dự hội nghị cấp cao ASEAN vào chiều ngày 23 tháng 6.
Thủ tướng và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Bangkok.
Và nói chuyện với cán bộ, nhân viên đại sứ quán và đại diện bà con kiều bào.
Đang sinh sống, làm việc và học tập tại Thái Lan.
Thủ tướng đề nghị Đại sứ quán chú trọng hơn nữa công tác cộng đồng, công tác lãnh sự.
Để mỗi người dân Việt Nam ở Thái Lan đều nhận được sự quan tâm chăm sóc của sứ quán.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn bà con Việt kiều tiếp tục hỗ trợ giúp đỡ nhau để phát triển.
Giữ gìn truyền thống văn hóa, nhất là tiếng nói và chữ viết của dân tộc.
Thủ tướng cũng khuyến khích bà con tạo điều kiện.
Cho giới trẻ trong cộng đồng Việt kiều học tập, trở thành các nhà nghiên cứu.
Nhà khoa học để tạo ra một giới trẻ mới trong một xã hội phát triển.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời thủ đô Bangkok, Thái Lan lên đường về nước.
Kết thúc tốt đẹp chuyến tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ ba.
Cũng trong chiều ngày 23 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp lãnh đạo.
Các tập đoàn lớn của Thái Lan.
Thủ tướng hoan nghênh các tập đoàn như Thái Bev, Amata và tập đoàn xi măng Thái Lan.
Đã đầu tư lớn vào Việt Nam, đồng thời đề nghị các tập đoàn này mở rộng đầu tư vào Việt Nam.
Ở các lĩnh vực công nghệ cao và thân thiện với môi trường.
Thủ tướng khẳng định chính phủ sẽ tiếp tục tạo điều kiện để các doanh nghiệp này.
Kinh doanh thành công ở Việt Nam, nhất là ở những lĩnh vực mà chính phủ đang ưu tiên cao.
Tuy nhiên, Việt Nam sẽ không tiếp nhận đầu tư trực tiếp nước ngoài bằng mọi giá.
Mà hoan nghênh các dự án có công nghệ cao, thân thiện với môi trường và tiết kiệm năng lượng.
Nhân kỷ niệm 10 năm thành lập Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam, sáng nay tại phố đi bộ Hồ Gươm, Hà Nội.
Đã diễn ra nhiều hoạt động khám, tư vấn sức khỏe thiết thực cho người dân.
Tham dự sự kiện có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Tại sự kiện, đồng chí Trương Hòa Bình ghi nhận, biểu dương những nỗ lực cống hiến của các thầy thuốc trẻ.
Với mạng lưới vững vàng 31 hội cấp tỉnh, 300 câu lạc bộ tại các bệnh viện.
Và hàng nghìn hội viên tích cực triển khai nhiều chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước, nâng cao sức khỏe nhân dân.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cũng trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho tập thể và cá nhân xuất sắc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Chủ tịch Hội đồng Bảo trợ Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Đã chủ trì lễ ký kết tài trợ các hoạt động hỗ trợ trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
Và dự lễ khai mạc giải bóng đá quốc gia dành cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt năm 2019.
Trước sự chứng kiến của Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam.
Và các đơn vị tài trợ đã ký kết thỏa thuận tài trợ các hoạt động hỗ trợ trẻ em.
Và giải bóng đá trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt với tổng số tiền 21 tỷ đồng.
Sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đã tham dự lễ trao giải thưởng chất lượng quốc gia và giải thưởng chất lượng quốc tế châu Á Thái Bình Dương năm 2015.
Việc tham dự giải thưởng giúp doanh nghiệp có điều kiện học hỏi, đánh giá và cải tiến một cách toàn diện.
Các hoạt động quản lý chất lượng sản phẩm.
Đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp đạt giải thưởng quảng bá thương hiệu sản phẩm.
Góp phần nâng cao khả năng cạnh tranh trong thời kỳ hội nhập kinh tế quốc tế.
Chương trình sẽ được tiếp tục với những thông tin quan trọng khác.
Thưa quý vị, hôm nay 23 tháng 6, các tỉnh Trung Bộ nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi nắng nóng đặc biệt gay gắt với nhiệt độ vào trưa nay phổ biến trong khoảng từ 36 đến 39 độ, có nơi trên 40 độ.
Ngày mai 24 tháng 6, do ảnh hưởng của rìa phía nam rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp nóng phía Tây.
Với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh nên khu vực Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Có nơi nắng nóng đặc biệt gay gắt với nền nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến 36 ba mươi 39 độ, có nơi trên 40 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ từ 10 đến 17 giờ.
Do ảnh hưởng của nắng nóng gai gắt kéo dài trong những ngày tới, kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Và nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Để phòng nắng nóng sốc nhiệt, chúng tôi cũng đưa tới khuyến cáo tới người dân.
Hạn chế đi ra ngoài đường lúc trời nắng nóng khi không thật cần thiết.
Nếu bắt buộc phải đi ra ngoài đường, ngoài trời nắng thì phải đội mũ, mặc quần áo chống nắng.
Đeo kính, uống nhiều nước, đặc biệt là những người lao động ngoài trời.
Không để nhiệt độ điều hòa trong phòng quá thấp, không để gió quạt thổi trực tiếp gần vào người.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, một vụ cháy rừng nghiêm trọng đã xảy ra tại xã Sơn Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Vào tối ngày 22 tháng 6, thiêu dụi khoảng 15 hectare rừng.
Sau khi phát hiện vụ việc, gần 1.000 người đã tham gia dập lửa trong đêm.
Đến khoảng 4 giờ ngày 23 tháng 6, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Nhưng sau đó lại cháy lan sang cả khu vực rừng tràm tại xóm 13.
Huyện Yên Thành đã chỉ đạo thêm lực lượng dân quân tự vệ các xã lân cận dùng máy thổi gió.
Dập tàn cho và tổ chức cắt đường băng cản lửa để không cho ngọn lửa lây lan.
cũng trong ngày hai mươi hai tháng sáu một vụ cháy đã xảy ra tại xã sơn thành
Đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sản xuất thương mại Lục Hiệp.
Khu công nghiệp Sóng Thần 2, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Tổng diện tích nhà xưởng là 2.400 m hai, diện tích đám cháy khoảng 500 m hai.
Chất cháy chủ yếu là phụ liệu da, bột cao su, bao bì.
Kết cấu nhà xưởng là cột bê tông cốt thép, tường gạch.
Đến gần 19 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc cũng như thống kê tài sản thiệt hại.
Đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong những ngày gần đây, tại khu vực miền Trung xuất hiện tình trạng nắng nóng gay gắt.
Kéo dài khiến nhiều diện tích rừng có nguy cơ cháy cao.
Để ngăn chặn và phát hiện sớm các điểm phát lửa.
Thành phố Đà Nẵng đã huy động các lực lượng tập trung cao độ cho công tác trực canh.
Phòng chống cháy rừng.
nguyên nhân dẫn đến vụ việc cũng như thống kê tài sản thiệt hại
Khoán chăm sóc bảo vệ đang đứng trước nguy cơ cháy do nắng nóng kéo dài.
Trong những ngày gần đây, anh Trần Quốc Tuấn liên tục có mặt trên bán đảo Sơn Trà.
Nhằm canh giữ các điểm có thể phát lửa trong khu vực. Đi tuần suốt, có thể là có trưa là không về ăn cơm. Đi tuần xong là coi như là tuần xong rồi chỉ cần vô nghỉ một xíu cái là bắt đầu đi tuần lại, đi tuần để mà kịp thời phát hiện những cái coi như là đám cháy nhỏ thì chúng tôi có thể là dập được. Thì chúng
Còn nếu như những cái đám cháy mà to quá thì chúng tôi phải điện về cho phường và hạt kiểm lâm. Cùng với địa phương và các chủ rừng, lực lượng chức năng tại đây cũng đang cảnh giác cao độ trước nguy cơ cháy rừng.
Bên cạnh công tác trực canh, hạt kiểm lâm liên quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn.
đã huy động các lực lượng tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát trong các khung giờ nắng nóng cao điểm.
Thường xuyên đi những giờ cao điểm, giờ nắng nóng, nhất là những cái giờ mà từ 10 giờ đến 4 giờ chiều.
Giờ nắng nóng cho nên hai tổ đi ra trải rác.
Và có những điểm cao quan sát bằng ống dòm.
Và anh em đi tuần tra đi những cái điểm có nguy cơ cháy cao.
Huy động hết lực lượng, kể cả lực lượng trong cơ quan và lực lượng phản ứng nhanh.
Đồng thời là cái lực lượng như là người dân tham gia công tác dịch vụ môi trường rừng.
Cũng tham gia vào cái công tác tuần tra để mà rồi là nhằm phát hiện sớm những cái điểm phát lửa.
Trước tình trạng nắng nóng gay gắt kéo dài.
Hiện hàng chục nghìn hecta rừng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đang có cấp cảnh báo nguy cơ cháy rừng cấp 4.
Để chủ động ứng phó với các tình huống có thể xảy ra.
Lực lượng kiểm lâm đang tăng cường các biện pháp bảo vệ nhằm giảm thiểu các thiệt hại do cháy rừng gây ra.
Mấy ngày hôm nay thì thời tiết là nắng nóng bất thường.
Phải nói là so với mọi năm là cao điểm.
Thì chúng tôi phân công lực lượng là tuần tra kiểm soát, trực và phòng là chính.
Cố gắng làm thế nào anh em phải trực kể cả 24 trên 24 giờ để mà tuần tra kiểm soát được rừng.
Nhằm phát hiện sớm khi mà lửa phát ra thì chúng tôi sẽ xử lý sớm.
Chứ còn không để cái tình trạng mà lửa đã phát ra rồi mà mới huy động lực lượng thì sẽ không kịp thời.
Mặc dù lực lượng chức năng tại thành phố Đà Nẵng đã tăng cường các biện pháp phòng chống.
Tuy nhiên nguy cơ xảy ra cháy rừng, thậm chí cháy lớn là rất cao.
Nếu như người dân không có ý thức trong việc sử dụng lửa khi vào rừng.
Thưa quý vị, hiện đang là đỉnh điểm của khô hạn, nắng nóng liên tục kéo dài trong nhiều ngày qua.
Theo thông tin từ Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cả nước đã có hơn 11.600 hectare bị hạn hán.
Cụ thể, Bắc Trung Bộ có hơn 9.600 hectare diện tích bị hạn.
Khu vực Nam Trung Bộ có hơn 2 ha bị hạn, chủ yếu tập trung tại tỉnh Bình Định.
Ngoài ra, tỉnh Bình Thuận có 16 ha phải lùi tiến độ xuống giống để chờ mưa.
Dự báo trong thời gian tới, diện tích hạn hán thiếu nước thuộc các địa phương khu vực Trung Bộ sẽ tăng.
Đặc biệt nếu thời tiết tiếp tục nắng nóng kéo dài.
Tổng cục Thủy lợi đề nghị các cơ quan chuyên môn, các địa phương xây dựng kế hoạch sử dụng nước phù hợp.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, nguồn nước, triển khai kịp thời các giải pháp phòng chống hạn hán, thiếu nước và xâm nhập mặn.
Cũng theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự báo.
Tổng lượng mưa phổ biến trong tuần sẽ dao động từ 20 đến 140 mm. Hiện có 18 hồ chứa lớn đang suy giảm mực nước so với dung tích thiết kế.
Cụ thể lượng mưa tại miền núi phía Bắc giao động trong khoảng 30 140 mm.
Khu vực Tây Nguyên, Đông Nam Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long giao động từ 20 đến 120 mm.
Cả nước hiện còn 18 hồ chứa lớn có dung tích chữ thấp dưới 50% dung tích thiết kế.
Tổng cục Thủy lợi yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết.
nguồn nước nhằm triển khai kịp thời các biện pháp phòng chống hạn hán.
Thiếu nước, bảo đảm nguồn nước phục vụ cho sản xuất nông nghiệp được thuận lợi nhất.
Hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ 200 đối tượng để điều tra hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Khi kiểm tra một quán bar tại địa phương vào dạng sáng cùng ngày.
Tại thời điểm kiểm tra, trong quán bar có gần 300 khách.
Công an đã thu giữ hàng chục bộ dụng cụ cùng nhiều gói ni lông.
Chứa các viên và bột nghi là ma túy tổng hợp.
Sau khi lập biên bản, toàn bộ gần 300 khách trong quán bar được đưa về trụ sở công an thành phố Biên Hòa để kiểm tra.
Qua đó phát hiện gần 200 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Đây là vụ phát hiện số lượng đối tượng sử dụng ma túy lớn nhất trong 2 năm qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục sàng lọc các đối tượng dương tính với chất ma túy.
Và hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Hòa Bình ngày 22 tháng 6.
Công an tp Hòa Bình đã bắt và tạm giữ 66 đối tượng cùng nhiều tăng vật liên quan đến nhóm đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà tại ngôi nhà không có người thuộc xóm Đầm, xã Dân Chủ, thành phố Hòa Bình.
Đây là hình thức đánh bạc có phương thức thủ đoạn mới.
Chúng không trả bằng tiền mặt ngay lúc chơi mà dưới hình thức tích kê, sau buổi đá gà mới tính tiền.
Nhóm đối tượng trên ở các tỉnh Phú Thọ, Hà Nội, Hà Giang, Hòa Bình.
Chỉ chơi vào một ngày thứ bảy hàng tuần, từ 10 giờ sáng đến 15 giờ chiều.
Lực lượng công an đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ tham gia.
Trong quá trình vây bắt các đối tượng, một chiến sĩ cảnh sát cơ động đã bị thương.
Hiện có khoảng gần 30 đối tượng đã chạy trốn.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thuộc địa bàn hai xã Vân Khánh và Vân Khánh Tây, huyện An Minh.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp và đời sống nhân dân.
Khu vực Vàm Kim Quy bị sạt lở nghiêm trọng với chiều dài khoảng 300 mét.
Hầu hết diện tích rừng phòng hộ ven biển ở đây không còn, mất đi khả năng phòng hộ.
Sạt lở bờ biển đã đến chân đê và đã vỡ đứt một đoạn đê khoảng 250 mét.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp và đời sống nhân dân.
Là hàng trăm hộ trên cái tuyến này coi như là cũng bị ảnh hưởng.
Không có đất để là coi như là di dời.
Hiện nay là dân là coi như.
Mấy hộ này di dời tạm ở nhà bà con.
Hiện nay vào đầu mùa mưa mà nó ảnh hưởng là rất lớn.
Thì trong thời gian tới là coi như là nguy cơ là nó sẽ vỡ cái đoạn đê còn lại.
Khó khăn hiện nay của xã Vân Khánh là không có quỹ đất để di rời các hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Hiện còn nhiều nhà dân có nguy cơ bị sạt lở cao nhưng chưa được di rời.
Bây giờ thì chưa có biết là di dời ở nơi nào.
Bây giờ thì tới chừng nào sạt lở.
Thì tới đó thì di dời chứ giờ chưa có biết là ổn định.
Rồi cũng có một số bà con là yêu cầu là mướn ghe đá cát mua đem về để mà tấn đỡ.
Giờ tụi tôi cũng đề nghị cấp trên là xa sớm khắc phục gia cố cái bờ đê này cho tụi tôi sống bảo đảm an sinh để lập nghiệp.
Lúc có sóng gió là phải đi ra ngoài chứ đâu dám ở trong nhà đâu.
Tương tự, đoạn đê biển Vàm Tiểu Dừa, xã Vân Khánh Tây dài khoảng 1,5 km.
Tình trạng sạt lở ngày càng hết sức nghiêm trọng, rừng mất đi khả năng phòng hộ.
Chính quyền huyện An Minh đã tiến hành gia cố bằng cừ tràm, cừ dừa và đắp đất để hạn chế, ngăn sạt lở rất tốn kém.
Thời gian qua trong cái việc mà được ở trên hỗ trợ việc mà gia cố bằng cừ tràm, cừ dừa thì rất là tốn nhiều cái chi phí cũng như là cái cơ sở vật chất của nhà nước.
Tuy nhiên thì so lại thì không có đảm bảo được điều kiện lâu dài.
Vào mùa nam á, sóng đánh là nó thẳng là nó.

Thưa quý vị.
Dịch tả lợn châu Phi đang hoành hành khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Tính đến ngày 20 tháng 6, cả nước đã có tổng cộng 58 trên 63 tỉnh thành có dịch.
Tổng số lợn bị tiêu hủy đã lên tới 2,6 triệu con, chiếm khoảng 7% tổng đàn lợn trên cả nước.
Dịch lan rộng trên cả nước bởi dịch tả lợn châu Phi chưa có vaccine phòng bệnh và tốc độ lây lan rất nhanh.
Tuy nhiên, trong công tác phòng dịch, dập dịch, chúng ta cũng bộc lộ rất nhiều bất cập.
Ghi nhận của phóng viên tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Những con lợn cuối cùng trong trang trại của gia đình ông Bảy bị mắc dịch tả lợn châu Phi.
Con nằm la liệt. Con gắng gượng ăn những miếng cuối cùng để chờ chết.
Gần 200 con lợn đã chết vì dịch.
Gia đình ông Bảy đều phải tự mang đi tiêu hủy.
Điều này không đúng với quy trình xử lý lợn dịch.
Ngày nào cũng khiêng lợn đi chôn, nó cũng thực ra là mệt mỏi, nhà thì không có neo người.
Đa số là các chú bộ đội ở bên cạnh.
Đơn vị bộ đội nó hỗ trợ khiêng đi chôn.
Chứ làm gì ai người ta chôn cho mình.
Tính riêng xã Đông Phú đã có khoảng 200 tấn lợn đã phải tiêu hủy.
Cả chính quyền và ngành thú y cho rằng số lượng vật nuôi quá lớn.
Nên không thể tiến hành tiêu hủy hỗ trợ người dân đúng cách.
Dường như những đơn vị này chỉ có một nhiệm vụ thống kê số lượng vật nuôi khi có dịch.
Nếu theo quy định thì phải công bố dịch của chủ tịch tỉnh đã tiêu hủy cả lợn sống, lợn chết.
Thì mới thành lập đoàn là chôn hủy hết hoàn toàn lợn sống chết.
Quyết định đấy là giờ nó thực ra nó xảy ra nhanh, nhanh nó ồ ạt thì không thể kịp được.
Kể từ thời điểm có dịch, Ủy ban nhân dân huyện Lục Nam đã thành lập 4 tổ phòng chống dịch.
Đi đến các địa phương để thống kê, tiêu hủy lợn bệnh.
Tuy nhiên, dịch bùng phát trên diện rộng như hiện nay, việc tiếp cận từng hộ dân để thống kê thiệt hại.
cũng như hỗ trợ tiêu hủy là điều bất khả thi.
Đi xác minh chữa bệnh cho hộ, giúp các hộ. Đấy, và cái.

Như huyện cũng như xã là khi cùng lúc như vậy.
Thì vấn đề mà xử lý các con lợn khi nó chết đảm bảo thời gian ấy thì rất khó.
Ngành thú y quá tải, việc người dân phải tự xử lý là điều bắt buộc.
Tuy nhiên, việc tự tiêu hủy lợn theo cách này chẳng khác nào dập dịch như rác dịch.
Đây phần nào chính là nguyên nhân khiến dịch tả lợn châu Phi ngày càng lan rộng như hiện nay.
Cho đến ngày hôm qua 22 tháng 6, dịch tả lợn châu Phi vẫn tiếp tục bùng phát trên diện rộng tại Quảng Bình.
Điều này cho thấy vấn đề phòng dịch dập dịch vẫn còn rất nóng.
Tuy nhiên thực tế tại nhiều địa phương điểm nóng dịch như tại Bắc Giang.
Công tác phân bổ nhân lực, đặc biệt là lực lượng thú y còn rất mỏng.
Điều này khiến việc kiểm soát dịch, ngăn ngừa lây lan dịch càng khó khăn hơn.
Không trôn lấp, cũng chẳng khử trùng.
Xác lợn được vứt la liệt ngoài những bãi rác.
Đó là cách tiêu hủy của những hộ chăn nuôi tại xã Cẩm Lý, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Chuyện tranh cãi về kiểm đếm số lượng lợn chết như thế này liên tục xảy ra tại các địa phương.
Người dân cho rằng 15 con lợn chết của gia đình đã báo cho chính quyền địa phương.
Nhưng được cán bộ chỉ đạo tự xử vì quá bận.
Còn cán bộ thú y thì lại cho rằng lợn chết không có bằng chứng tiêu hủy nên không được thống kê thiệt hại.
Các ông thú y mà bảo bây giờ thôi chết để đấy.
Thì đã gọi thôn vào.
Không vào được thì phải thôn vào lập biên bản tiêu hủy.
Thôn vào bảo vẫn đủ 15 con chưa chết.
Thế thì tôi xuống làm gì?
Làm biên bản hôm nay thì mai anh vẫn viết được.
Tại vì có thực tế các vị chụp và thôi.
Lợn chết tôi mới làm được.
Đến bây giờ cô bảo thế thì bây giờ không ai chứng kiến thì biết lợn nhà cô có bao nhiêu cân.
Nếu nói là thờ ơ với dịch, có lẽ không công bằng.
Bởi từ khi xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Những cán bộ thú y ở các địa phương này phải đảm nhiệm ở nhiều địa bàn rộng lớn.
Nhưng có thể thấy, việc huy động lực lượng trong công tác phòng chống dịch đã không đáp ứng được thực tế.
Lực lượng tiêu hủy hầu như các xã là chưa có.
Tự túc gia đình là phải thuê.
Hai là cái không có cái cán bộ là đi bám sát được hết những các trang trại, gia trại.
Bản thân anh thì phải phụ trách mấy địa bàn?
Bản tôi là phụ trách 4 xã.
Từ đầu năm 2016 đến nay.
Chủ trương chung của ngành nông nghiệp.
Là xóa bỏ các trạm thú y cơ sở trên địa bàn các thôn xã.
Nhiệm vụ này được chuyển về phòng nông nghiệp của Ủy ban nhân dân các huyện.
Điều này giúp tinh giảm bộ máy ngành thú y.
Nhưng khi có dịch xảy ra thì lại nảy sinh những bất cập.
Mùng 1 tháng 1 2016.
Cái chức năng là chuyển thực sự cho bên phòng nông nghiệp.
Thì ban đầu là các đồng chí là tiếp cận công việc này.
Thì nó còn bỡ ngỡ.
Vậy là cái giai đoạn đầu mà khi dịch bệnh xảy ra thì công tác phòng chống dịch.
Thì ở tỉnh thì nóng như lửa.
Nhưng nếu xuống huyện là nguội nguội và đến xã thì thực sự là khó.
Toàn huyện Lục Nam dịch đã lan rộng ra 27 xã thị trấn.
Với lượng lợn tiêu hủy lên tới gần 15 con.
Trên địa bàn toàn tỉnh Bắc Giang, gần 100.000 con lợn cũng đã chết và tiêu hủy do dịch tả lợn châu Phi.
Với những bất cập cùng sự bất lực của cơ quan thú y và chính quyền địa phương như hiện nay.
Có lẽ con số thiệt hại sẽ còn tiếp tục tăng.
Mục tiêu điểm thời sự vừa rồi.
Cũng đã kết thúc phần tin trong nước.
Ngay sau đây mời quý vị đến với những thông tin quốc tế đáng chú ý.
Qua phần trình bày của biên tập viên Tiến Tú.
Kính chào quý vị khán giả.
Quý vị đang theo dõi bản tin GMT +7.
Ngay bây giờ mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số thông tin quốc tế đáng chú ý trong bản tin ngày hôm nay.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ tham dự hội nghị G20. Hội nghị cấp cao ASEAN đề cao vai trò trung tâm của
Thưa quý vị, sau đây là nội dung chi tiết.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa thông báo sẽ hoãn chiến dịch trục xuất người di cư quy mô lớn đã được lên kế hoạch trước đó.
Động thái diễn ra trong bối cảnh ông Donald Trump đang phải tìm kiếm thỏa thuận với lãnh đạo phe Dân Chủ về vấn đề người di cư.
Trong thông báo đăng trên Twitter, Tổng thống Donald Trump cho biết.
Theo yêu cầu của các nghị sĩ Dân Chủ, tiến trình trục xuất người di cư bất hợp pháp sẽ được trì hoãn trong vòng 2 tuần.
Để đánh giá xem liệu các nghị sĩ Dân Chủ và Cộng hòa có thể cùng nhau tìm giải pháp cho vấn đề này hay không.
Tuy nhiên, Tổng thống Donald Trump cũng cảnh báo rằng nếu không đạt được thỏa hiệp với phe Dân Chủ, tiến trình trục xuất sẽ được khởi động ngay lập tức.
Trước đó một ngày, Tổng thống Trump đã chỉ thị cho các cơ quan an ninh biên giới bắt đầu chiến dịch truy quét và bắt giữ 2.000 gia đình người nhập cư trái phép đã có quyết định trục xuất trên khắp 10 thành phố của Mỹ.
Trong một thông tin khác, Washington và lực lượng Taliban tại Afghanistan sẽ tổ chức các cuộc đàm phán vào tuần tới.
Thông báo được đặc phái viên Mỹ phụ trách vấn đề Afghanistan đưa ra, đồng thời bày tỏ hy vọng sẽ đạt được tiến triển thực sự trong nỗ lực chấm dứt cuộc chiến kéo dài nhất trong lịch sử mà Mỹ từng tham chiến.
Theo đó, hai bên sẽ khởi động vòng đàm phán thứ bảy vào ngày 29 tháng 6 tới.
Bộ Ngoại giao Mỹ thì khẳng định các cuộc đàm phán với Taliban sẽ diễn ra tại Qatar như thường lệ.